Dù cũng đã nỗ lực triển khai các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Thế nhưng, tình hình dịch tại tỉnh Quảng Bình đang có diễn biến phức tạp.
Lý do là bởi thời tiết thất thường khiến tả lợn châu Phi bùng phát trở lại và lây lan nhanh.
Từ giữa tháng 6 năm 2019, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra ở hầu hết các địa phương tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy hơn 1.700 con lợn với trọng lượng gần 90 tấn.
Tại nhiều địa phương trước đó bị dịch bệnh đã qua 30 ngày nhưng nay đã phát dịch trở lại.
Để hạn chế dịch lây lan ra diện rộng, tại các vùng dịch, chính quyền địa phương đã tích cực tổ chức các biện pháp phòng dịch. Một tuần đầu tiên liên tục.

Nguyên nhân của việc dịch tả lợn diễn biến phức tạp tái phát ở nhiều địa phương là do ảnh hưởng của hai đợt mưa lũ kéo dài đầu tháng 9, giữa tháng 10 vừa qua.
Khiến môi trường ẩm ướt, thời tiết mưa nắng thất thường đã tạo điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh phát sinh và lây lan. Khuyến cáo người dân là nên áp dụng các phương pháp nuôi an toàn sinh học cũng như là.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm trên đàn lợn, gây chết lên đến 100% số lợn mắc bệnh.
Chưa có vaccine, thuốc.
Điều trị. Do đó, nguy cơ dịch tả lợn châu Phi lây lan ra các địa phương trên toàn tỉnh là rất lớn.
Vì vậy, cần sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị trong công tác phòng chống dịch bệnh, tổ chức bao vây khống chế không để dịch lây lan ra diện rộng.